Sau khi truyền hình nhân dân có phản ánh, Kon Tum hàng trăm hộ dân xây dựng nhà lều chòi chờ đền bù.
Ủy ban nhân dân tỉnh Kon Tum đã có chỉ đạo và giao cho lực lượng công an điều tra làm rõ việc người dân xây dựng ồ ạt nhà lều chòi chờ đền bù.
Tại dự án tuyến đường kết nối từ đường Hồ Chí Minh qua quốc lộ 24.
Cụ thể, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Kon Tum chỉ đạo công an vào cuộc điều tra vì có thông tin cho rằng.
Một số đối tượng trên địa bàn thành phố Con Tum đầu tư tiền rồi xúi giục bà con là người đồng bào dân tộc thiểu số.
Chủ yếu là ở làng Con Hrachot, phường Thống Nhất, dựng nhà, lều, tròi, chờ đền bù.
Khi nhà nước đền bù thì ăn chia theo tỷ lệ thỏa thuận.
Đây cũng là nguyên nhân chính khiến việc tuyên truyền, vận động bà con tháo dỡ nhà, lều tròi của chính quyền địa phương gặp rất nhiều khó khăn.
Trước đó, truyền hình nhân dân có phản ánh sau khi ngành chức năng tỉnh Con Tum thực hiện cắm mốc giải phóng mặt bằng dự án trên.
Thì người dân đã dựng lều nhà tròi với mong muốn nhận được tiền hỗ trợ đền bù từ nhà nước.